Dù còn hơn nửa tháng nữa mới đến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ Bính Thân và năm mới Đinh Dậu 2017, nhưng vào lúc này thì không khí đón Tết đã lan tỏa trên khắp mọi miền đất nước.
Tại Hà Tĩnh, bà con bản Rào Tre, Hương Liên, Hương Khê đã được đón Tết sớm.
Càng vui hơn khi ngoài đón nhận quà, những người dân tộc thiểu số nơi biên giới xa xôi của tỉnh Hà Tĩnh còn được các cán bộ chiến sĩ biên phòng của tỉnh cùng mổ lợn, gói bánh chưng để chuẩn bị cho một cái Tết đủ đầy.
Từ sáng sớm ngày 7 tháng 1, đông đảo cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bản Giang đã lỉnh kỉnh cành đào, câu đối gạo nếp, đậu xanh, thịt lợn, lá dong cùng bà con dân tộc Chứt đón Tết sớm với không khí đầm ấm tươi vui.
Được sự hướng dẫn của các chú bộ đội biên phòng Hà Tĩnh, bà con ai ai đều phấn khởi khi tự tay gói những chiếc bánh chưng cho riêng mình.
Để giúp bà con đón một cái Tết đầy đủ ấm cúng hơn, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã trao tặng 41 suất quà, mỗi suất gồm 2 kg thịt lợn, 2 bánh chưng và một số nhu yếu phẩm cần thiết cho 41 hộ gia đình trong bản.
Đêm liên hoan văn nghệ đốt lửa trại đón năm mới sớm, tràn ngập niềm vui, nụ cười ngời lên trong mắt chan chứa hy vọng về một mùa xuân mới của bà con dân tộc Chứt ở bản Rào Tre, càng thắt chặt tình quân dân nơi miền biên viễn.